Thành ủy Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống lịch sử hào hùng dưới sự lãnh đạo của Đảng trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Giành độc lập thống nhất đất nước, phát huy tinh thần cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đảng bộ, dân và quân thành phố Vị Thanh không ngừng phấn đấu thực hiện nhiệm vụ qua từng giai đoạn lịch sử.
Góp phần vào sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hiện nay, kinh tế của thành phố đang trên đà phát triển, kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, nhất là hạ tầng nông thôn, được đầu tư xây dựng.
Nhiều công trình xây dựng cơ bản hoàn thành, đưa vào sử dụng, phục vụ cho sự phát triển đô thị theo hướng văn minh, hiện đại.
Xứng đáng với vị thế là trung tâm tỉnh lỵ Hậu Giang.